Liên quan tới vụ án lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ xảy ra tại xí nghiệp thủy lợi Đô Lương.
Thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên thủy lợi Bắc Nghệ An.
Và ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An tiếp tục khởi tố thêm 3 bị can.
Về hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Các bị can bị khởi tố và áp dụng biện pháp ngăn chặn cấm đi khỏi nơi cư trú gồm Lê Văn Bình.
Phó Giám đốc Xí nghiệp Thủy lợi Đô Lương, Hoàng Minh Hùng, tổ trưởng tổ kế hoạch kỹ thuật và Thái Doãn Hảo, tổ trưởng tổ hành chính.
Theo điều tra, từ năm 2016 đến năm 2019, các bị can nói trên đã làm theo chỉ đạo của Hồ Đình Minh.
Giám đốc xí nghiệp thủy lợi Đô Lương để lập khống các hợp đồng thi công 116 hạng mục nạo vét kênh mương.
Và sửa chữa công trình thông qua hình thức ký hợp đồng với công ty cổ phần xây dựng thủy lợi Đô Lương Nghệ An.
Số tiền các đối tượng lập khống là hơn 3,5 tỷ đồng.